Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Viện trưởng Viện Nghiên cứu Đông Á Nhật Bản.
Ông Hatoyama Yukio, nguyên là Chủ tịch Liên minh các nghị sĩ Nhật Việt thuộc Đảng Dân Chủ, nguyên Thủ tướng Nhật Bản.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn những đóng góp tích cực của ông Hatoyama cho quan hệ hai nước.
Ngày nay, với sự hợp tác chặt chẽ giữa Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Abe Shinzo.
Quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản đang trên đà phát triển mạnh mẽ trong tất cả các lĩnh vực.
Trong đó có hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, đặc biệt là hợp tác trong lĩnh vực lao động.
Thủ tướng đánh giá cao việc ông Hatoyama vẫn tiếp tục quan tâm và đề xuất nhiều ý tưởng.
Để thúc đẩy hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản trong nhiều lĩnh vực như đào tạo nguồn nhân lực, xây dựng cơ sở hạ tầng.
Ông Hatoyama Yukio bày tỏ vui mừng trước sự phát triển quan hệ hợp tác Việt Nam-Nhật Bản.
Ông và đoàn rất quan tâm đến các dự án hợp tác cụ thể, trong đó có hợp tác đầu tư công trình hạ tầng cơ sở theo hình thức PPP.
Một hình thức đầu tư mà Quốc hội Việt Nam đang thảo luận, xem xét thông qua luật.
Đây là hướng đi mới trong quan hệ hợp tác giữa hai nước đang đi vào chiều sâu, hiệu quả.